Sáng ngày 27 tháng 6 tại Hà Nội, Ban Kinh tế Trung ương phối hợp với Đại sứ quán Australia tại Việt Nam.
Tổ chức Diễn đàn Kinh tế Việt Nam năm 2017 với chủ đề Phát huy nội lực, tăng trưởng bền vững.
Đồng chủ trì diễn đàn có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Ngài Craig Chittick, Đại sứ Australia tại Việt Nam.
Diễn đàn còn có sự tham gia của đông đảo các đại biểu đến từ các cơ quan trung ương và địa phương.
Tổ chức quốc tế, doanh nghiệp, trường đại học, viện nghiên cứu cùng nhiều chuyên gia học giả trong và ngoài nước.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tăng trưởng GDP của Việt Nam 6 tháng đầu năm 2017 khoảng 5,5 đến 5,7% và đạt yêu cầu chính phủ đặt ra.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng với sự điều hành linh hoạt và đúng hướng của chính phủ.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Nhiều lĩnh vực kinh tế tăng trưởng khá.
So với năm 2016. Với những kết quả này, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho rằng mục tiêu tăng trưởng GDP 6,7% của năm 2017.
Vẫn có thể thực hiện được nếu quyết tâm và thực hiện đúng những giải pháp đã đề ra.
Các tổ chức quốc tế và nhiều chuyên gia kinh tế dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam năm 2017 chỉ đạt từ 6,2.
Và đây là chỉ số chấp nhận được.
Để tăng trưởng bền vững trong ngắn hạn và dài hạn.
Cần đẩy mạnh đầu tư công và đảm bảo tính hiệu quả của các khoản đầu tư này.
Đặc biệt là đầu tư phát triển hạ tầng.
Tập trung thực hiện các biện pháp hỗ trợ thương mại.
Thực hiện các hiệp định thương mại tự do, tạo đà tốt để Việt Nam phát triển.
GDP của Việt Nam dự báo tăng trưởng ở mức 6,3.
Đây là mức tăng trưởng khá khả quan của nền kinh tế.
Và giải pháp để tăng trưởng kinh tế Việt Nam nhanh và bền vững hơn trong ngắn hạn.
Trong ngắn hạn, Việt Nam phải đảm bảo làm thế nào để tăng trưởng chất lượng và tính bền vững của các khoản đầu tư.
Nhất là đầu tư công, đặc biệt là về vấn đề lĩnh vực khai khoáng.
Đã có dấu hiệu sụt giảm trong những tháng đầu năm.
Thế nhưng về mặt bản chất là những động lực chính của nền kinh tế thì rất ổn định.
Còn về mặt dài hạn thì cần phải đầu tư hơn nữa về vấn đề tổng cung.
Sẽ liên quan đến cải cách mô hình kinh tế, cải cách cấu trúc nền kinh tế.
Làm thế nào để khu vực tư nhân có thể phát triển các thị trường vốn, thị trường tín dụng, thị trường tài chính?
Tại diễn đàn, đại diện các cơ quan trung ương và địa phương, các tổ chức quốc tế, doanh nghiệp, trường đại học.
Viện nghiên cứu cùng nhiều chuyên gia học giả trong và ngoài nước cũng tập trung thảo luận.
Xác định những điểm nghẽn, những nút thắt và đề xuất những giải pháp mang tính chung và dài hạn cho nền kinh tế.
Như định vị kinh tế Việt Nam trong chuỗi cạnh tranh kinh tế toàn cầu.
Nhận dạng và đánh giá những nguồn nội lực của đất nước, nhất là những nguồn lực chưa được phát huy đầy đủ.